Sự kiện chạy bộ vì cộng đồng Run for Hope 2018 được diễn ra tại không gian phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm.
Với sự tham gia của hàng trăm em nhỏ và phụ huynh nhằm gây quỹ Terry Fox chuyên nghiên cứu ung thư.
Và nâng cao nhận thức về căn bệnh này.
Terry Fox Run là sự kiện chạy bộ từ thiện thường niên nhằm gây quỹ cho hoạt động nghiên cứu ung thư.
Được tổ chức tại nhiều quốc gia từ năm 1981.
Đến nay, sự kiện đã kêu gọi được hơn 750 triệu đô la Mỹ.
Từ đó tạo đột phá trong điều trị căn bệnh hiểm nghèo.
Là đại sứ Run for Hope 2018, ca sĩ Tùng Dương bày tỏ vinh dự và niềm vui khi tham gia chương trình.
Kêu gọi cộng đồng chung tay giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn.
Đặc biệt là những trường hợp mắc bệnh ung thư vì một ngày mai tươi sáng hơn.
Run for Children, Run for Hope thì tất cả mọi người cùng chung tay.
Cùng giúp đỡ, cùng chia sẻ với những hoàn cảnh.
Những em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn.
Đặc biệt những em nhỏ bị ung thư, bị mắc bệnh ung thư, bị mắc bệnh hiểm nghèo.
Bị mắc bệnh tim bẩm sinh thì thông qua những chương trình này.
Các em sẽ được cải thiện phần nào về cái tình trạng sức khỏe của các em.
Bằng cái sự chung tay của tất cả mọi người.
Hoạt động còn là cơ hội tăng cường gắn kết giữa phụ huynh và con em.
Giáo dục các em về lòng cảm thông, sự chia sẻ với những người mạnh mẽ đứng lên.
Đối diện với khó khăn trong cuộc sống.